Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý tại Đà Nẵng, Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức chương trình.
Ngày hội công nhân, phiên chợ nghĩa tình và gala Tết Sum Vầy, Mừng Xuân ơn Đảng với nhiều hoạt động thiết thực.
Tại phiên chợ nghĩa tình diễn ra trong hai ngày 11 và 12 tháng 1, có 14 gian hàng không đồng.
Và một gian hàng tư vấn sức khỏe cho đoàn viên người lao động.
Ngoài các gian hàng có tổng trị giá tương đương hơn 1 tỷ đồng nói trên.
Còn có hàng chục gian hàng khác bán với giá ưu đãi đã thu hút đông đảo công nhân lao động đến tham quan mua sắm Tết.
Cùng với đó, từ nguồn hỗ trợ của các cấp chính quyền, doanh nghiệp và ngân sách công đoàn.
Đà Nẵng cũng hỗ trợ 2.800 xuất quà Tết, mỗi xuất quà trị giá 500.000 đồng dành cho đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài ra trong 5 ngày từ ngày 25 đến ngày 29 tháng Chạp, Đà Nẵng cũng tổ chức 60 chuyến xe công đoàn.
Hoàn toàn miễn phí đưa hơn 2.500 đoàn viên, người lao động về quê đón Tết.